Chúng tôi sắp xếp thời gian, chúng tôi căn cứ vào cái tính chất nguy hiểm.
Cũng như là cái sự thuyết phục của cái hình ảnh clip do người dân họ gửi đến.
Thì chúng tôi sẽ sắp xếp thời gian để chúng tôi phân bổ.
Chúng tôi chuyển cho các cơ quan chức năng để mà xử lý theo thẩm quyền.
Tại thành phố Đà Nẵng, để giám sát tình hình giao thông trên địa bàn.
Hiện đã có hàng trăm camera được lắp đặt tại các vị trí giao thông trọng điểm.
Lực lượng chức năng cũng đã tăng cường công tác tuần tra xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn vẫn diễn ra.
Nhiều vụ việc gây bức xúc trong dư luận.
Làm sao để tăng cường việc giám sát, từ đó nâng cao ý thức cho người tham gia giao thông?
Phát huy sức mạnh toàn dân là giải pháp được đưa ra.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã đề nghị kêu gọi người dân.
Khi phát hiện các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì gửi hình ảnh, clip về lực lượng chức năng xem xét xử lý phạt nguội.
Địa chỉ tiếp nhận hình ảnh clip vi phạm tại các trang fanpage.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Truyền hình An ninh Đà Nẵng, Tuổi trẻ Công an thành phố Đà Nẵng.
Các hình ảnh phản ánh cần được đầy đủ thông tin như địa điểm, tuyến đường, biển số xe vi phạm.
Đó là một điều thuốc đặc trị trong thời gian vừa qua.
Và cũng nhân đây thì cũng rất là cảm ơn quần chúng nhân dân.
Cũng như là những người mà rất là quan tâm đến lực lượng giao thông đã tích cực.
Cung cấp cái hình ảnh rất là có chất lượng.
Lượng cảnh sát giao thông qua đó xử phạt nghiêm minh trước pháp luật.
Để mà tạo sự công bằng trong việc chấp hành luật lệ an toàn giao thông.
Thực tế, việc xử lý những vi phạm giao thông từ những phản ánh của người dân.
Qua các trang mạng xã hội đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Triển khai từ nhiều năm trước, tiếp tục được đẩy mạnh tuyên truyền trong thời gian gần đây.
Điều này đã nhận được sự đồng thuận ủng hộ của đông đảo người dân.
Tôi rất đồng ý, tại vì làm như vậy thì nó cũng giảm bớt cái tai nạn giao thông.
Là đem lại sự an toàn cho người dân của thành phố hơn.
Nếu như mình thấy phát hiện những vụ vi phạm giao thông, đua xe lạng lách.
Hay là đi xe hàng ba trên đường phố thì mình sẽ chụp hình.
Mọi người đều có ý thức như thế thì tình hình giao thông của Đà Nẵng sẽ càng ngày càng văn minh hơn.
Với những camera đặc biệt hoạt động mọi lúc mọi nơi như thế này.
Thì những hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông khó có thể bị bỏ lọt.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức tham gia giao thông một cách an toàn, văn minh.
Thưa quý vị, mới đây Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam thông tin năm học 2000.
Giá sách giáo khoa theo chương trình mới tăng từ 200% đến trên 300% so với chương trình hiện hành.
Nhiều phụ huynh cho rằng việc tăng giá sách giáo khoa chóng mặt ở thời điểm này là không phù hợp.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 kéo dài.
Vậy, nguyên nhân nào khiến giá sách giáo khoa tăng cao?
Và trong chuyên mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Chúng tôi có mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long, chuyên gia kinh tế.
Để tìm hiểu về cách tính giá sách giáo khoa hiện nay ở nước ta.
Cũng như là lý do khiến sách giáo khoa tiếp tục tăng cao.
Xin chào ông ạ.
Trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi thì xin mời ông và quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một clip ngắn của chương trình.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam vừa công bố giá sách giáo khoa mới của lớp 3, 7, 10 ở hai bộ.
Kết nối tri thức với cuộc sống và chân trời sáng tạo, áp dụng từ năm học 2022-2023.
So với sách hiện hành, giá các bộ sách này cao hơn từ 2 đến 3 lần.
ví dụ một bộ sách lớp ba năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba có giá từ một trăm bảy mươi bảy đồng một bộ đến một trăm tám mươi ba đồng một bộ
Giá từ 177.

Giá của bộ cánh diều cao hơn.

hiện bảng giá chi tiết sách giáo khoa lớp ba lớp bảy và lớp mười mới đã được đăng tải trên website của nhà xuất bản giáo dục
Chi tiết sách giáo khoa lớp 3, lớp 7 và lớp 10 mới đã được đăng tải trên website của Nhà xuất bản Giáo dục. Và.
Giá kê khai này đã thấp hơn khoảng 20%.

Năm nay, số cuốn trong mỗi bộ sách cũng tăng nhiều hơn.
Ví dụ với lớp 3, bộ cũ chỉ gồm 6 cuốn thì bộ mới có tới 12 cuốn, chưa kể sách tiếng Anh.
Lớp 7 tăng từ 12 lên 13 cuốn, số cuốn tăng thêm trong các bộ mới.
Chủ yếu phục vụ các môn như giáo dục thể chất, hoạt động trải nghiệm, hướng nghiệp.
Theo quy định về luật giá và các văn bản hướng dẫn, giá sách giáo khoa do doanh nghiệp.
Các nhà xuất bản tự xây dựng và chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về tính đúng đắn, phù hợp, chịu trách nhiệm toàn diện theo chủ trương của Quốc hội, Chính phủ và các chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Thưa ông, ông có thể cho biết nguyên nhân là vì sao mà sách giáo khoa năm nay lại tăng giá?

Giá sang sách giáo khoa thì ảnh hưởng rất lớn và được sự quan tâm của tác giả, của mọi người.
Thế thì trong thời gian gần đây ta thấy là giá sách giáo khoa thì tăng gấp 2 đến 3 lần.
Tăng từ 200% đến 3%. Không những cái giá sách tăng mà cái số lượng sách tăng cũng tăng.
Ví dụ có từ 10 lên 11 lên tất cả các thứ.
Thế thì ta thấy là thực tế thì vấn đề này thì ta thấy là nhà nước rất là quan tâm.
Đặc biệt Thủ tướng Chính phủ, theo tôi biết thời Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng có yêu cầu.
Văn bản chính thức là yêu cầu là giá sách giáo khoa không được tăng quá cái giá sách hiện hành.
Nhưng mà tại sao cái diễn biến nó vẫn như vậy?
Và không những chính phủ quan tâm cơ quan này mà đặc biệt Quốc hội cũng rất quan tâm.
Mà chính phủ đã đưa ra một cái chương trình nghị sự bàn về sách giáo khoa.
Và chính Quốc hội đã đưa ra chủ trương là xã hội hóa.
Thế thì nguyên nhân nào mà làm cho sách giáo khoa nó tăng lên?
Chúng ta thấy là giá sách giáo khoa thì là nó sản xuất thì nó tính toán, ta thấy là nó gồm ba yếu tố.
Yếu tố thứ nhất là cái chi phí về nội dung, thứ hai là chi phí về in ấn, thứ ba là chi phí phát hành.
Thế thì trong ba cái chi phí đó, trong ba cái nội dung đó, ba yếu tố đó thì có những yếu tố cụ thể.
Yếu tố trực tiếp và yếu tố gián tiếp.
Thế thì trong cái bối cảnh mà chủ trương của Quốc hội là cho xã hội hóa.
Xã hội hóa tại sao?
Là vì trong cái điều kiện, trong cái nguồn lực của nhà nước có hạn.
Thì đòi hỏi phải huy động tất cả những nguồn lực của các thành phần kinh tế khác cùng tham gia.
Để giảm bớt cái gánh nặng.
Thế thì chính do xã hội hóa như vậy cho nên là tất cả những cái đơn vị.
Mà muốn cái giáo trình mình được thông qua đảm bảo có chất lượng.
Thì phải chọn cái đội ngũ biên soạn có chất lượng, có uy tín.
Mà khi chọn cái đội ngũ biên soạn có chất lượng, có uy tín.
Thì chắc chắn là chi phí giá phải cao hơn.
Đấy là nguyên nhân thứ nhất.
Nguyên nhân thứ hai nữa là cái khâu in ấn.
In ấn thì để có thể cạnh tranh được và có thể tạo điều kiện thuận lợi mà cho người mua.
Thì người ta phải in những loại giấy rất là tốt, giấy couché hoặc in bốn màu.
Thì chi phí nó cao lên.
Đồng thời để đẩy mạnh cái phát hành, chúng ta biết trong cái hoạt động về báo chí.
Thì muốn phát hành thì cái chi phí hoa hồng cũng cao.
Cho nên đấy là những cái nhân tố mà làm cho cái giá sách giáo khoa nó tăng cao lên.
Từ 2 đến 3 lần.
Mà gây một cái sự bức xúc của công luận, đặc biệt là những người dân lao động.
Người ta thu nhập còn hạn chế mà người ta phải gánh nặng thêm một chi phí này nữa.
Mà đặc biệt trong cái bối cảnh mà chúng ta đại dịch mà nó tác động tới rất là mạnh.
Thì tới doanh nghiệp, tới người dân, tới an sinh xã hội.
Mà trong bối cảnh trong tình hình như vậy thì càng tạo thêm một cái gánh nặng khó khăn.
Cho cái người mà người ta phải chi trả những cái khoản này.
Ông có thể phân tích chi tiết là sách giáo khoa hiện nay được tính giá.
Dựa trên những cái quy định và cơ sở nào?
Ta thấy dựa trên cái quy định về chi phí của Bộ Tài chính.
Ví dụ như là tính theo yếu tố, ví dụ từng có yếu tố trực tiếp thôi.
Cái này có tính chất về mặt nghiệp vụ mà cái này nó quy định rất là rõ ràng.
Rất là chặt chẽ mà theo một nguyên tắc chung tính toán.
Và từ giá thành người ta sẽ từ chi phí sản xuất tính giá thành.
Từ giá thành tính lợi nhuận và cuối cùng tính ra cái giá bán.
Dạ vâng, có ý kiến cho rằng là giáo dục là quốc sách hàng đầu.
Bởi vậy mà nếu như dựa vào giáo dục để kinh doanh thì là không lành mạnh.
Trong giáo dục và thiếu tính nhân văn.
Vì vậy mà sách giáo khoa được tính theo luật giá hiện nay.
Người ta cho rằng là chưa phù hợp.
Thì quan điểm của ông như thế nào?
Ta thấy giáo dục là quốc sách mà Bác Hồ cũng đã dạy, đúng không?
Trồng người thì trăm năm, trồng cây thì 10, trồng người thì 10 năm, trồng cây trăm năm.
Đây là một cái nguyên tố, một nguồn lực rất quan trọng.
Để tạo cái điều kiện phát triển của một quốc gia, của một đất nước.
Thế thì thường thường mà khi chúng ta mở rộng cái hoạt động của những ngành giáo dục ấy.
Thì đó là một cái ngành phi kinh doanh.
Có nghĩa là kinh doanh phi lợi nhuận, phải nói thẳng như vậy.
Thế thì trong bối cảnh trong tình hiện nay.
Thì với cơ chế kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh.
Mà mọi cái doanh nghiệp mà hoạt động.
Là vì mục tiêu lợi nhuận.
Không có lợi nhuận thì không thể tồn tại, không thể phát triển.
Cho nên chính vì cái điều kiện đó nó đã làm cho cái giá sách giáo khoa nó tăng.
Nhưng đồng thời theo quan điểm cá nhân của tôi.
Thì mặc dù chính sách xã hội hóa là đúng.
Nhưng mà chính sách xã hội hóa đó đúng ở khâu nào?
Và khi đồng bộ kèm với chính sách xã hội hóa đó.
Thì đòi hỏi phải những cơ chế để hỗ trợ.
Ví dụ hiện nay đối với ngành y tế, giáo dục, môi trường.
Nguồn lực nhà nước có hạn.
Thì nhà nước phải huy động tất cả các thành phần kinh tế cùng tham gia.
Có nghĩa các thành phần cùng tham gia để cạnh tranh.
Việc giảm bớt cái nguồn lực của nhà nước tập trung vào những nguồn lực này.
Để phục vụ cho những mục tiêu khác.
Thế thì khi anh đã xã hội hóa với cơ chế như với đối tượng mà đáng được bảo trợ.
Đối tượng là yếu thế của trong xã hội.
Mà đối tượng cần phải đảm bảo chính sách an sinh xã hội.
Thì anh phải có cơ chế hỗ trợ của nó.
Cơ chế chính sách tài chính, chính sách thuế.
Hay là chính sách tín dụng.
Hỗ trợ cho nó để làm sao giảm chi phí.
Thế thì trong bối cảnh mà anh chỉ đưa ra cái chương trình xã hội hóa.
Mà xã hội hóa cả ba khâu.
In ấn và phát hành.
Thì chắc chắn cái giá nó sẽ cao.
Là vì như tôi đã phân tích.
Chọn đội ngũ tốt.
Thì chắc chắn nó sẽ cao.
Cho nên trong bối cảnh trong tình hình nay thì chúng ta phải xem xét lại.
Cái tư tưởng, cái quan điểm xã hội hóa, xã hội hóa ở khâu nào?
Và phải có cơ chế chính sách của nhà nước.
Chính sách tài chính, chính sách tín dụng và một số cơ chế khác để khuyến khích.
Ví dụ đối với ví dụ như thành lập những trường.
Thì nhà nước có thể giảm thuế rất là nhiều.
Thuế thu nhập doanh nghiệp.
Hay là cung cấp những cái điều kiện để cho điều kiện tốt.
Hay là đối với những hoạt động bảo vệ môi trường ấy.
Thể dục thể thao.
Thì ở đây chúng ta phải cần xem xét.
Đi bên cạnh đó.
Những cái cơ chế chính sách đó thì phải có những cơ chế khác đồng bộ.
Có như vậy thì tạo điều kiện có thể giảm được.
Và có thể thực hiện được.
Đối tượng được bảo trợ.
Đối tượng yếu thế cần phải được đảm bảo cái phúc lợi của họ.
Rõ ràng là cái sách giáo khoa tăng giá.
Thì sẽ tác động đến nhiều gia đình.
như ông cũng vừa phân tích
Và đặc biệt là những cái gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Vậy theo ông thì chúng ta cần phải làm gì?
Để sách giáo khoa có được một mức giá phù hợp?
Ra đây đối với sách giáo khoa ở các nước ấy.
Mà theo kinh nghiệm các nước ấy.
Phần lớn là người ta tài trợ.
Hoặc người ta cho mượn.
hoặc cho thuê.
Hoặc cho không.
Phải nói thẳng như vậy.
Thì mỗi quốc gia có cách khác nhau.
Nhưng không có một quốc gia nào đó.
Người ta lại kinh doanh về cái sách giáo khoa.
Phải nói thẳng như vậy.
Thế thì trong bối cảnh.
Trong cái điều kiện của chúng ta hiện nay.
Là một nước mà có thu nhập trung bình thấp.
Có nghĩa đời sống của nhân dân còn chưa ở mức tương đối cao.
Mà phần lớn cái người lao động.
người lao động bình thường có thu nhập trung bình
Thu nhập thấp thì chiếm rất là lớn.
Cho mà đặc biệt cái đối tượng.
Những mầm non.
Những cái nhân tài của đất nước trong tương lai.
Chúng ta cần phải bảo vệ.
Cho nên trong bối cảnh trong tình hình hiện nay.
Thì để làm sao mà cái đối tượng này được thụ hưởng.
Mà để đảm bảo.
Đảm bảo được yêu cầu.
Nhưng đồng thời cũng đảm bảo chất lượng đào tạo.
Thì với quan điểm cá nhân tôi.
Thì trong cái chủ trương xã hội hóa.
Thì anh chỉ xã hội hóa ở khâu nào?
Ví dụ anh chỉ xã hội hóa ở cái khâu.
In ấn và khâu phát hành.
Còn khâu biên tập cái nội dung ấy.
Thì anh không xã hội hóa.
Mà cái đó anh dùng cái nguồn ngân sách nhà nước.
Tập hợp những cái đội ngũ cán bộ.
Có chất lượng cao.
Biên soạn ra một bộ giáo trình có chất lượng.
Để phục vụ cho cái công tác giảng dạy.
Học tập của các em học sinh.
Chúng ta biết là về vấn đề này.
Thì Quốc hội cũng đã giao cho Bộ Giáo dục.
Phải có một bộ giáo trình chương trình riêng.
Nhưng tại sao không thực hiện được?
Mà cuối cùng phải trả lại số tiền đó.
Vì bởi lẽ chúng ta thấy hiện nay.
Cơ chế chính sách về mặt tài chính.
Rất là chặt chẽ.
Người ta chưa tiếp cận.
Chưa thực tế đối với.
Việc biên soạn giáo trình với mức giá là bao nhiêu?
Thế thì trên cơ sở với cái giá.
Như Bộ Tài chính mà quy định hiện nay.
Thì tôi thấy không một cái nhà khoa học nào.
Có thể biên soạn được.
Cho nên phải chăng vì cái tương lai.
Vì nòi giống của chúng ta.
Vì cái sự phát triển của thế hệ sau.
Chúng ta phải có những cơ chế hỗ trợ.
Ví dụ nhà nước bỏ tiền ra.
Cho biên soạn một bộ sách giáo trình chuẩn.
Tập hợp những đội ngũ.
Nhà khoa học có chất lượng.
Nhằm biên soạn giáo trình.
Rất là có chất lượng cao.
Thì trên cơ sở đó thì cái chi phí giá thành.
Mới giảm. Và bên cạnh đó thì cái khâu.
Thứ hai, xã hội hóa là gì?
In ấn thì cạnh tranh, phát hành cũng.
Tiến hành cơ chế cạnh tranh thì chỉ trên cơ sở đó.
Thì chúng ta mới thấy là có thể làm cho.
Cái bộ sách giáo khoa nó tăng lên.
Mà nó tạo cái sự đồng thuận.
Của xã hội mà không gây.
Một cái sự bức xúc hoặc phân tâm.
Như hiện nay mà mọi toàn xã hội.
Ta lên án.
Hy vọng là chúng ta sẽ có những cái điều chỉnh hợp lý.
Để sách giáo khoa có được mức giá phù hợp.
Để cho tất cả chúng ta cùng đồng thuận ạ. Vâng, cảm ơn ông về cuộc trao đổi vừa rồi.